Tại Bình Dương đã xảy ra vụ việc một xe khách mất lái tông vào cây bên đường.
Tai nạn đã làm hỏng cửa lên xuống, khiến cho hàng chục hành khách bị mắc kẹt trên xe.
Tai nạn xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng nay khi xe khách biển kiểm soát 81B 01216 chạy tuyến Gia Lai.
Thành phố Hồ Chí Minh lưu thông trên đường Mỹ Phước Tân Vạn, Bình Dương, né va chạm với xe máy và bị mất lái lao lên.
Vỉa hè, đâm bật gốc cây xanh ven đường rồi dừng lại. Cú đâm mạnh làm cửa lên xuống duy nhất của.
Xe khách bị hư hỏng, không mở được, khiến 39 hành khách trên xe hoảng loạn kêu cứu.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Thủ Dầu Một đã nhanh.
Chóng có mặt tại hiện trường cùng người dân phá cửa, đưa hành khách và người bị thương ra ngoài.
Rất may vụ tai nạn không gây tử vong, có hai người bị thương được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Và hai người khác bị xây sát nhẹ.